Trong thời gian diễn ra World Cup 2018, công an các địa phương của tỉnh Phú Yên đã bắt quả tang nhiều đối tượng, triệt xóa nhiều tụ điểm cá độ bóng đá.
Theo đó, trong thời gian diễn ra World Cup 2018, Công an thành phố Tuy Hòa, thị xã Sông Cầu và huyện miền núi Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên đã bắt quả tang.
Xử lý 4 vụ tổ chức cá độ bóng đá với gần 60 đối tượng tham gia, tổng số tiền thu giữ hàng trăm triệu đồng và nhiều tài sản, dụng cụ, phương tiện phục vụ việc ghi cá độ bóng đá.
Các vụ cá độ bóng đá chủ yếu được phát hiện tại các quán cà phê.
Trước đó, đầu tháng 2 năm 2018, Công an tỉnh Phú Yên và Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm công nghệ cao Bộ Công an đã triệt phá một đường dây đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá với tổng số tiền giao dịch lên đến hơn 200 tỷ đồng.